Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết tổng số ca được điều trị khỏi từ trước tới nay là 92.738 bệnh nhân.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có tổng cộng 255.748 ca covid mười chín.
Trong đó đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là có 251.753 ca.
Riêng tại Hà Nội vào trưa ngày 14 tháng 8, theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội.
Trên địa bàn thủ đô tiếp tục ghi nhận thêm 21 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Và trong đó có 7 ca ghi nhận tại cộng đồng và 14 ca tại khu vực cách ly.
Trước tình hình diễn biến đang ngày càng phức tạp, nhằm tập trung ngăn chặn, đẩy lùi và tiến tới kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19.
Nhiều tỉnh thành đã tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tp hcm đặt ra mục tiêu đến ngày 15 tháng 9 sẽ kiểm soát được tình hình dịch bệnh với các tiêu chí cụ thể.
Theo đó, đến Chủ nhật ngày 15 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố kế hoạch chính thức theo hướng.
Tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại Đà Nẵng, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã thống nhất chủ trương từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8.
Dừng tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố.
Cụ thể người dân không được ra khỏi nhà, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó, nhà cách ly với nhà.
Cơ quan công sở, đơn vị giảm tối đa số lượng người làm việc tại trụ sở, chỉ cử người ở lại làm những công việc thật sự cần thiết.
Các doanh nghiệp sản xuất tại các khu công nghiệp và khu công nghệ cao được phép hoạt động.
Và chỉ được tối đa 30% số lượng người lao động tại đơn vị.
Tất cả các cơ quan đơn vị doanh nghiệp phải đảm bảo tổ chức ba tại chỗ.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa cũng quyết định thực hiện cách ly toàn xã hội đối với toàn thành phố Nha Trang.
Từ ngày 14 tháng 8 đến giờ ngày 20 tháng 8.
Tại Bình Định, chiều ngày 13 tháng 8, Chủ tịch UBND tỉnh cũng quyết định toàn tỉnh sẽ tiếp tục thực hiện.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của chính phủ đến hết ngày 25 tháng 8.
Trước đó, tỉnh Bình Định đã giãn cách xã hội toàn tỉnh.
Theo chỉ thị 15 của chính phủ từ 6 giờ ngày 1 tháng 8 để phòng chống dịch.